Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, năm nay Bộ xây dựng phần mềm quản lý chỉ tiêu tuyển sinh.
Đây là công cụ để tổng hợp, cập nhật dữ liệu về chỉ tiêu tuyển sinh, điều kiện bảo đảm chất lượng.
Để xác định chỉ tiêu tuyển sinh của hệ thống giáo dục đại học.
Hệ thống sẽ cảnh báo nếu các trường xác định chỉ tiêu vượt quá năng lực đào tạo.
Cũng như cảnh báo nếu phát hiện giảng viên cơ hữu đứng tên ở nhiều trường.
Các trường căn cứ vào các điều kiện bảo đảm chất lượng đào tạo.
Và nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của thị trường lao động.
Được quyền tự chủ và chịu trách nhiệm giải trình trong việc xác định, thực hiện chỉ tiêu tuyển sinh hàng năm.